Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có khoảng 1.600 nhà chung cư cũ.
Gần 350 ngôi nhà xuống cấp mức độ nguy hiểm cho đến mức độ D có thể sập bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, tỷ lệ số nhà trung cư cũ đã được cải tạo, xây dựng đến nay mới chỉ đạt 1.
Rút kinh nghiệm từ những khó khăn tồn tại trong việc thực hiện cải tạo xây dựng lại 14 trung cư cũ.
Giai đoạn trước đã hoàn thành. Năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao 19 nhà đầu tư.
Tự bỏ kinh phí triển khai nghiên cứu lập trường ý tưởng quy hoạch cải tạo, xây dựng lại 30 khu chung cư cũ trên địa bàn.
Về cơ bản, có hai phương án chính được đề xuất là xây dựng đúng tầng cao và chỉ tiêu dân số theo quy hoạch.
Và điều chỉnh chiều cao, chỉ tiêu để bảo đảm cân đối tài chính dự án.
Điều đáng nói là hiện cả hai phương án trên đến nay đều không đáp ứng được yêu cầu.
Phương án 1 không đáp ứng được yêu cầu tài chính, còn phương án 2 lại ảnh hưởng đến quy hoạch.
Và tạo thêm áp lực về hạ tầng xã hội, giao thông cho các khu vực nội đô.
Đến tháng 7 năm 2019 mới chỉ có 5 khu đã và đang triển khai lập quy hoạch.
Song lại có tới 3 khu nhà đầu tư xin rút lui.
Do tiến độ cải tạo quá chậm nên hàng vạn người dân vẫn phải tiếp tục sinh sống trong những khu nhà xuống cấp nguy hiểm.